Sau khi truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh liên tục xảy ra nhiều vụ phá rừng.
Và lợi dụng việc giao đất giao rừng để chặt phá, để lấn chiếm đất rừng tại nhiều địa phương của tỉnh Phú Yên.
Ngày 16 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra xử lý.
Vụ thứ nhất xảy ra tại vùng giáp danh huyện Tây Hòa và Sông Hinh vào hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Với hàng trăm cây bị chặt phá có đường kính từ 20 đến hơn 60 cm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam một số đối tượng liên quan.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng tiếp tục phát hiện quy mô rừng bị tàn phá tại khu vực này còn lớn hơn rất nhiều.
So với báo cáo trước đó của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Vụ thứ hai xảy ra từ tháng 7 năm 2020 tại xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân.
Có hơn 11 hectare đất quy hoạch rừng phòng hộ, hơn 42 hectare rừng sản xuất bị người dân lấn chiếm.
Trong số 40 người tham gia có 13 người là cán bộ đảng viên đang chờ xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.